Thưa quý vị, năm 2021 là năm đáng nhớ của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Hãy cùng Thành phố hôm nay điểm lại những sự kiện nổi bật trong lĩnh vực này.
Đồng thời, các chuyên gia đầu ngành sẽ phân tích cụ thể về hướng đầu tư triển vọng.
Cũng như những rủi ro có thể xảy ra trong năm 2022.
Tôi, Tấn Nga, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong suốt chương trình.
Chỉ số chứng khoán VN Index khép lại năm 2000.
Khi tiến sát mốc đỉnh 1.500 điểm.
Lọt top có hiệu suất sinh lời cao bậc nhất thế giới, dương 36% một năm.
Trải qua làn sóng dịch lần thứ tư.
Chỉ số chứng khoán VN Index vẫn chốt năm 2021 với 1.498,28 điểm.
Sát mốc kỷ lục lịch sử.
Như vậy, chỉ trong vòng một năm, VN Index đã tăng tới 394 điểm.
Tăng 36%, góp phần giữ mạch tăng trưởng 3 năm liền.
Đồng thời là mức tăng cao thứ nhì trong một thập kỷ này.
Chỉ xếp sau năm 2017 là tăng 48%.
Với kết quả trên, theo dữ liệu từ StockQ.
Chứng khoán Việt Nam chính thức lọt vào top 7 thị trường.
Có hiệu suất tăng mạnh bậc nhất năm qua.
Trong đó các thị trường dẫn đầu lần lượt là Abu Dhabi.
Argentina, Iceland, Áo và Cộng hòa Séc.
Tính riêng tại châu Á, thị trường chứng khoán Việt Nam xếp vị trí cao nhất.
Về mức sinh lời tăng 36%, tiếp đến là Đài Loan tăng 29.
Và Ấn Độ là tăng 23.
Tính chung năm 2021, nhà đầu tư trong nước mở mới hơn 1,5 triệu tài khoản chứng khoán.
Đây được xem là kỷ lục.
Chưa từng có trong lịch sử thị trường chứng khoán Việt Nam.
Lượng tài khoản nhà đầu tư trong nước mở mới trong tháng 12 vừa qua.
Là con số lớn nhất trong lịch sử 21 năm thành lập thị trường chứng khoán Việt Nam.
Đồng thời là tháng thứ 10 liên tiếp số tài khoản mở mới của nhà đầu tư trong nước.
Duy trì ở mức trên 100.000 mỗi tháng và là tháng thứ hai liên tiếp.
Có trên 200.000 tài khoản được mở mới.
Như vậy, tính chung năm 2021, nhà đầu tư trong nước mở mới hơn 1,5 triệu tài khoản chứng khoán.
Lớn gấp rưỡi tổng số tài khoản mở mới.
Trong 4 năm 2017, 2018, 2019 và 2020 cộng lại, tổng 4 năm đạt 1,04 triệu tài khoản.
Cùng với số tài khoản mở mới liên tiếp lập kỷ lục trong năm 2022.
Nhà đầu tư cá nhân đã đổ hơn 4 tỷ đô la Mỹ mua ròng cổ phiếu thông qua khớp lệnh.
Chứng khoán Việt Nam năm 2021 đã có một năm bùng nổ với sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Về chỉ số, thanh khoản và cả mức vốn hóa thị trường.
Theo đó, quy mô vốn hóa sàn HOSE đạt gần 93% GDP trong năm 2022.
Tính đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021, quy mô thị trường trên HOSE có 533 mã chứng khoán niêm yết.
Trong đó gồm 404 mã cổ phiếu, 3 mã chứng chỉ quỹ đóng, 8 mã chứng chỉ quỹ ETF.
113 mã chứng quyền có đảm bảo và 5 mã trái phiếu.
Tổng khối lượng cổ phiếu đang niêm yết đạt trên 120,5 tỷ cổ phiếu.
Giá trị vốn hóa niêm yết đạt hơn 5,8 triệu tỷ đồng, tăng 1,48% so với tháng trước.

92,77% GDP năm 2020, GDP theo giá hiện hành.
Như vậy, so với thời điểm cuối năm 2020, giá trị vốn hóa trên HOSE đã tăng trên 42.
Trong đó đã có 46 doanh nghiệp có vốn hóa hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Bao gồm ba doanh nghiệp có vốn hóa trên 10 tỷ đô la Mỹ, gồm tập đoàn Vingroup, mã VIC.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam, mã VCB và Công ty Cổ phần Vinhomes, mã VHM.
Năm 2021 cũng là năm đầu tiên chứng kiến những vụ việc bán chui trái phiếu doanh nghiệp.
Bị phanh phui, trong đó việc bán chui 74,8 triệu cổ phiếu FLC của ông Trịnh Văn Quyết.
Đã khiến cho thị trường chao đảo, nhiều nhà đầu tư thua lỗ nặng.
Cụ thể, cổ phiếu này đã lao dốc 6 phiên liên tiếp với 5 phiên giảm sàn kịch biên độ.
Thậm chí, cổ phiếu này còn rơi vào trạng thái mất thanh khoản khi 4 phiên gần nhất.
Chỉ có vài trăm nghìn cổ phiếu được khớp lệnh giao dịch.
Tình trạng tương tự cũng xảy ra với nhóm cổ phiếu họ FLC khác như AMD, ROS.
Các cổ phiếu này đều đang trải qua 6 đến 7 phiên giảm sàn liên tiếp.
Và thanh khoản bình quân phiên giảm hơn 95% so với trước đó.
Theo đó, ông Trịnh Văn Quyết bị phạt tiền 1,5 tỷ đồng.
Cho hành vi không báo cáo về việc dự kiến giao dịch, không công bố thông tin.
Ngoài ra, Ủy ban chứng khoán còn áp dụng hình thức xử phạt bổ sung với ông Trịnh Văn Quyết.
Là đình chỉ hoạt động giao dịch chứng khoán 5 tháng.
Cơ quan quản lý chứng khoán vẫn đang.
Tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng để xử lý vụ việc.
Đây cũng là biện pháp chưa từng có tiền lệ trên thị trường chứng khoán Việt Nam từ trước đến nay.
Năm 2021, thị trường chứng khoán trong nước khép lại một năm thành công rực rỡ.
Với nhiều kỷ lục được thiết lập.
Sang đến năm 2022, chứng khoán Việt sẽ ra sao?
Đâu là những yếu tố hỗ trợ thúc đẩy thị trường này thiết lập đỉnh mới trong năm 2022?
Theo đó, gói kích thích kinh tế mà chủ lực là chính sách tài khóa sẽ tác động trực tiếp.
Giúp doanh nghiệp khôi phục sản xuất nhanh chóng, kích cầu tiêu dùng, giảm chi phí doanh nghiệp.
Thông qua thuế phí sẽ góp phần đưa GDP tăng trưởng trở lại.
Gói kích thích đi vào đúng trọng tâm là các ngành tổn thương nặng nề bởi dịch bệnh.
Đây là một trong những yếu tố thuận lợi hỗ trợ gián tiếp cho thị trường chứng khoán tăng trưởng trong năm 2022.
Chúng ta cũng thấy là Quốc hội đã thông qua cái gói kích cầu trị giá khoảng 350.000 tỷ.
Để mà hỗ trợ nền kinh tế, hỗ trợ các doanh nghiệp và kể cả hỗ trợ một số các cái vấn đề liên quan tới đời sống của người dân.
Thứ hai nữa là chính phủ cũng đang đẩy mạnh cái quyết tâm đầu tư công.
Và cái việc mà đẩy mạnh đầu tư công cùng với cái gói hỗ trợ với một cái số tiền lớn chưa từng có trong tiền lệ như vậy.
Nó sẽ giúp cho các cái doanh nghiệp hồi phục khá là nhanh.
Và các doanh nghiệp sẽ được hưởng lợi nhiều dựa trên các cái.
Chính sách tài khóa, chính sách tiền tệ.
Thì năm 2022 đó là cái chính sách kiểm soát dịch của mình cũng có cái thay đổi.
Là theo hướng là thích ứng an toàn, khơi thông lại cái nguồn lực để cho doanh nghiệp hoạt động.
Và những cái gói về tài khóa tiền tệ mà mở rộng đó.
Thì nó sẽ giúp cho cộng đồng doanh nghiệp người ta sẽ mạnh dạn đầu tư làm ăn.
Điều này có nghĩa là nhiều doanh nghiệp sẽ có rất là nhiều cái dự định đầu tư và phát triển cho tương lai.
Cho nên là cái khả năng mà.
Thị trường chứng khoán á, nó sẽ nói chung là sẽ tăng.
Nhìn đến năm 2022, hầu hết dự báo đều tin rằng thị trường chứng khoán sẽ tiếp tục tăng về mặt điểm số.
Cùng với thanh khoản tiếp tục gia tăng khi hệ thống giao dịch mới được đưa vào vận hành.
Mục tiêu mà phần lớn tổ chức kỳ vọng cho VN Index trong năm 2024.
sẽ nằm ở vùng từ 1.700 đến 1.800 điểm.
Dựa trên nền tảng kinh tế sẽ tiếp tục phục hồi.
Và các chính sách tài khóa tiền tệ vẫn duy trì theo hướng nới lỏng.
Trong 2021, thị trường chứng khoán đã có một năm rất là thăng hoa.
Thăng hoa về điểm số khi tạo ra đỉnh mới.
Thứ hai, thăng hoa về số lượng tài khoản mở mới liên tục tăng mạnh.
Thì trong năm 2022, cá nhân tôi vẫn duy trì quan điểm là tích cực.
Điểm số sẽ tiếp tục chinh phục các mốc đỉnh cao mới.
Trong 2022, kỳ vọng của tôi dự báo sẽ là quanh một vùng 1.700 điểm đối với chỉ số VN Index.
Cơ hội nâng hạng sẽ đến với thị trường chứng khoán Việt Nam.
Qua các cái nỗ lực của cơ quan quản lý.
Ví dụ như từ Bộ Tài chính, các quyết định rồi dẫn đến các cái triển khai chính sách.
Từ Ủy ban chứng khoán và các cái sở giao dịch chứng khoán cũng như trung tâm lưu ký.
Đang phối hợp để đưa ra những cái sản phẩm mới hay là đang hoàn thiện các cái cơ chế.
Để mà giúp cho thị trường chứng khoán Việt Nam ngày càng phát triển nhiều hơn.
Và vì vậy sẽ làm cho cái dòng vốn đến từ nhà đầu tư nước ngoài sẽ tiếp tục đổ vào thị trường chứng khoán Việt Nam.
vì vậy sẽ làm cho dòng vốn đến từ nhà đầu tư nước ngoài sẽ tiếp tục đổ vào thị trường chứng khoán việt nam
Các chuyên gia cũng nhận định một số ngành hướng lợi từ chính sách đầu tư công.
Cụ thể như xây dựng cơ bản, phát triển hạ tầng, vật liệu xây dựng.
Trong đó sắt thép hưởng lợi rõ nét và những ngành liên quan tài chính như ngân hàng.
Bất động sản, khu công nghiệp sẽ là nhóm ngành thu hút dòng tiền.
Đặc biệt cổ phiếu ngân hàng được kỳ vọng sẽ là lực đẩy chính.
Giúp VN Index lập đỉnh mới, cùng với nhóm cổ phiếu có giá trị vốn hóa lớn thứ hai là bất động sản.
Thì chúng ta thấy là những ngành được hưởng lợi từ cái gói kích.

Tại vì đây là một nhóm cổ phiếu là nó đầu ngành của nền kinh tế.
Và rõ ràng trong năm 2021, khi giá cổ phiếu của nhóm ngành này đã giảm về mức thấp.
Với cái mức P/E đang ở mức đáy của 3 năm.
Thì đây rõ ràng là một cơ hội hấp dẫn cho nhà đầu tư trung hạn đối với cổ phiếu ngành ngân hàng.
Thứ hai đó là nhóm cổ phiếu bất động sản, bao gồm bất động sản khu công nghiệp và bất động sản dân cư.
Tại vì với cái bối cảnh là giá cả hàng hóa tăng, lạm phát, người dân có thể đánh giá sẽ tăng mạnh trong.
Năm 2022 thì giá bất động sản nó vẫn sẽ tiếp tục tăng trong 2022, do đó có cơ sở để kỳ vọng.
Về cái nhóm cổ phiếu ngành bất động sản, nhưng chú ý phải tập trung vào cái nhóm cổ phiếu có cái nền tảng cơ bản tốt.
Các chuyên gia cũng khá đồng thuận khi cho rằng nhóm Blue Chips sẽ có cơ hội tốt hơn sau một thời.
Gian khá dài tích lũy và tăng trưởng kém xa các cổ phiếu vừa và nhỏ. Dòng tiền sẽ có xu hướng dịch.
Chuyển trở lại nhóm blue chips do các nhóm khác đã tăng quá cao. Mặt khác, sự tăng trưởng xa hơn của.
Thị trường luôn cần có vai trò của các cổ phiếu blue chips. Mặc dù có khá nhiều nhóm ngành tiềm năng.
Đóng vai trò dẫn dắt thị trường trong năm 2022, nhưng không có nghĩa là bất cứ cổ phiếu nào thuộc.
Nhóm ngành đó cũng sẽ sinh lời cho nhà đầu tư.
Đặc biệt khi thị trường đã trải qua những cú sốc giảm điểm mạnh và liên tục nhiều phiên trong năm 2000.
Vậy lời khuyên cho các nhà đầu tư, đặc biệt là những nhà đầu tư mới tham gia thị trường chứng khoán.
Trong năm 2022 là gì? Mời quý vị hãy cùng đến với những chia sẻ sau.
Chúng ta thấy là cái bài học của 2021 mà nó đủ rất là lớn rồi, hầu như là tất cả các nhà đầu tư F0 mà vừa trải qua 2 tuần lễ gần đây thì.
Thì gần như là nó có sự thay đổi rất là lớn về mặt mindset của họ khi họ tham gia vào thị trường. Thì rõ ràng thì.
Mặc dù là có rất là nhiều lần chúng tôi có cảnh báo về việc là không nên FOMO, không nên FOMO.
Vào các cổ phiếu đầu cơ nhưng mà thực sự rất là khó, tại vì đối với nhà đầu tư thì như tôi nói là họ đầu tư F0.
Mà họ muốn kiếm lời nhanh thì thực sự thì đối với thị trường chứng khoán thì không phải là một kênh.
Để có thể kiếm lời nhanh được. Thì nó là một kênh đầu tư có tỷ suất sinh lợi tốt hơn ngân hàng.
Và một số kênh đầu tư khác. Nhưng mà về trung bình dài hạn thì nếu mà bạn đạt được 25 đến 30% một năm.
Thì nó rất là tốt.
Và việc chọn lựa cổ phiếu thì các nhà đầu tư mới thì sẽ bắt đầu thận trọng hơn.
Và họ sẽ bắt đầu quan tâm nhiều hơn đến lợi nhuận của doanh nghiệp.
Thì tôi nghĩ là về dài hạn thì cái yếu tố lợi nhuận của doanh nghiệp nó sẽ quyết định giá.
Khi bước vào thời điểm đầu tháng 1 đầu 2022 đã có một cú sụt giảm mạnh của thị trường.
Đặc biệt là sự giảm mạnh đối với những cổ phiếu đầu cơ nóng.
Thì đây là một cái dấu hiệu cảnh báo rủi ro cho năm 2022.
Có nghĩa là dòng tiền nóng vẫn sẽ vào thị trường.
Nhưng nó sẽ có những cái điểm nó đảo chiều rất là mạnh.
Do đó nhà đầu tư cần phải nên có một sự tỉnh táo nhất định trong 2022.
Thứ nhất, đừng kỳ vọng lợi nhuận quá cao.
Thứ hai là hãy né hoặc là tránh hạn chế đầu tư vào nhiều.
Đối với những cổ phiếu penny hoặc đầu cơ.
Mang tính hoàn toàn không có tính chất về cơ bản.
Chỉ là phụ thuộc vào những cái yếu tố tăng về hiệu ứng FOMO.
Hoặc là có sự khích giá của những cái nhóm đội lái hay gì đó.
Các nhà đầu tư trước khi đầu tư vào thị trường.
Chứng khoán thì mình cũng nên tìm hiểu.
Các cái nguyên tắc vận hành của thị trường nó như thế nào.
Những cái cạm bẫy của thị trường là ra làm sao.
Và những cái cách thức mà những nhà đầu tư lớn.
Hay còn gọi là nhà đầu tư cá mập.
Hay là những cái đội lái mà họ có thể họ dẫn dắt tâm lý nhà đầu tư như thế nào.
Thông qua các phương tiện truyền thông, báo đài, vân vân.
Thì mình nên tìm hiểu trước để mình có những cái phương án mà mình đề phòng.
Mình tránh né khi mà cái sự việc đó nó bắt đầu nó.
Nó loan ra trên thị trường.
Thứ hai là nhà đầu tư nên có dành thời gian.
Để mình tìm hiểu về doanh nghiệp mà mình muốn đầu tư.
Và đặc biệt là nên chọn những cái doanh nghiệp có thương hiệu.
Có tên tuổi, có nền tảng kinh doanh tốt.
Và có cái lịch sử hoạt động kinh doanh ổn định.
Và thậm chí là tăng trưởng dần đều.
Chúng ta phải có một cái sự nghiên cứu.
Tức là chúng ta nên góp tiền vào những cái cổ phiếu.
Mà họ có những cái dự định phát triển tốt.
Chúng ta nhìn vào cái cơ cấu lợi nhuận của họ.
Nghĩa là cái lợi nhuận đó nó sẽ có cái tiềm năng á, đó là.
Nó từ hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thay vì nó là cái hoạt động mà đầu tư chứng khoán đồ này kia nó.
Nó mang lại như vậy đó.
Tại sao tôi nói như vậy?
Bởi vì khi chính phủ mở rộng tài khóa và tiền tệ.
Thì họ sẽ thắt chặt cái dòng tiền đầu cơ.
Và họ sẽ đảm bảo cái dòng tín dụng nó chạy vào sản xuất.
Mà nó chạy vào sản xuất nghĩa là nó chạy vào chứng khoán, nhưng mà chứng khoán.
Của những doanh nghiệp có những cái dự định kinh doanh tốt.
Tôi ý muốn nói vậy.
Cho nên là ngân hàng nhà nước sẽ quản lý chặt cái dòng tín dụng.
Và sẽ đảm bảo là cái tính hiệu quả của thị trường.
Cho nên là mà thị trường có hiệu quả thì họ sẽ chảy dòng tiền á.
Nó chỉ vào những cổ phiếu tốt.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Mọi thắc mắc hay phản ánh, quý vị có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử của Thành phố Hôm nay.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.